Thưa quý vị, sáng nay, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã cử hành trọng thể lễ tang đồng chí Đỗ Mười.
Nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Nay là Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Theo nghi thức quốc tang tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Đúng 7 giờ, lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười được cử hành trọng thể.
Trong nền nhạc trầm buồn, hồn tử sĩ.
Sau khi đoàn gia đình họ tộc nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười thành kính dâng hương, dâng hoa.
Lên linh cữu nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đoàn Ban Chấp hành Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm trưởng đoàn.
Đã vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Vòng hoa mang dòng chữ.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Đỗ Mười.
Sau phút tưởng niệm, đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã đi vòng quanh linh cữu đồng chí Đỗ Mười.
Nghiêng mình tiễn biệt người đồng chí thân thương.
Nhà lãnh đạo xuất sắc, tiêu biểu của Đảng và nhà nước ta.
Xúc động ghi vào sổ tang đồng chí Đỗ Mười.
Nguyên Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng viết.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Đỗ Mười.
Nhà lãnh đạo xuất sắc, có uy tín lớn.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Người đảng viên Cộng sản rất mực kiên trung.
Suốt đời chiến đấu, hy sinh.
Vì lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Người có nhiều công lao và cống hiến to lớn.
Cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước.
Và trong công cuộc đổi mới, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí mất đi là một tổn thất to lớn.
Đối với Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Để lại niềm tiếc thương sâu sắc.
Đối với đồng chí, đồng bào cả nước.
Và bạn bè quốc tế.
Xin kính cẩn nghiêng mình trước anh linh đồng chí.
Nguyện mãi học tập và noi theo tấm gương.
Hết lòng vì nước, vì dân của đồng chí.
Xin vĩnh biệt bác Đỗ Mười kính mến.
Xin gửi đến toàn thể gia quyến.
Lời chia buồn sâu sắc nhất.
Trước nỗi đau thương, mất mát vô cùng to lớn này.
Tiếp theo, đoàn Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước.
Làm trưởng đoàn.
Vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đoàn Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Làm trưởng đoàn.
Vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đoàn Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Làm trưởng đoàn.
Vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Làm trưởng đoàn.
Và viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an.
Do Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn.
Viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Cùng thời điểm với lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Được tổ chức trọng thể theo nghi thức quốc tang.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Tại hội trường Thống nhất.
Hồ Chí Minh.
Lễ viếng cũng được tổ chức trọng thể.
Để đồng chí đồng bào chiến sĩ của thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh thành phố phía Nam.
Vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Từ sáng sớm.
Đoàn người đã tập trung rất đông.
Ở hội trường Thống Nhất.
Để viếng đồng chí Đỗ Mười.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu thành ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Những dòng chia sẻ.
Trong sổ tang đồng chí Đỗ Mười.
Của đông đảo nhân sĩ trí thức.
Đã thể hiện sự yêu kính.
Đối với những đóng góp của đồng chí Đỗ Mười.
Trong sự nghiệp phát triển của đất nước.
Từ 7 giờ sáng nay.
Tại xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Quê hương của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đông đảo bà con họ hàng.
Nhân dân địa phương và các ban ngành đoàn thể.
Chính quyền địa phương.
Đã đến đặt.
Vòng hoa viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đồng chí Đỗ Mười.
Là tấm gương mẫu mực.
Để các thế hệ cán bộ đảng viên học tập.
Ấn tượng về phong cách của một người lãnh đạo gần dân.
Vẫn không thể phai mờ.
Trong tâm trí người dân xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng.
Dù ở bất cứ cương vị công tác nào.
Từ lãnh đạo một tỉnh.
Hay một bộ ngành.
Một lĩnh vực.
Rồi trở thành người lãnh đạo.
Cao nhất của Đảng.
Và cả khi đã nghỉ hưu.
Đồng chí Đỗ Mười đều để lại dấu ấn quan trọng.
Những tình cảm trong sáng.
với đồng bào, đồng chí.
Tổ quốc và nhân dân.
Mãi nhớ tới hình ảnh.
Của người chiến sĩ cộng sản mẫu mực gần gũi.
Trung kiên, nhiệt huyết cách mạng.
Tận tụy với Đảng, tận hiếu với dân.
Sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Là một tổn thất lớn đối với toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân ta.
Những ngày qua, lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Cũng đã được tổ chức tại nhiều quốc gia.
Trên thế giới.
Trong 2 ngày, mùng 4 và mùng 5 tháng 10.
Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Cuba đã tổ chức lễ viếng.
Và mở sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong không khí trang nghiêm.
Đoàn cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Cùng thân nhân.
Do Đại sứ Nguyễn Trung Thành dẫn đầu.
Đã viếng và dành một phút mặc niệm.
Tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười.
Thay mặt Đảng và Nhà nước Cuba.
Đồng chí José Ramón Balaguer.
Trưởng ban đối ngoại.
Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Đã gửi lời chia buồn tới Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Cùng gia đình cố Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Một người bạn lớn của Cuba.
Trong 2 ngày mở sổ tang.
Bạn bè Chile và nhiều nước.
Đã đến gửi lời chia buồn tới.
Gia quyến nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Và chia sẻ nỗi mất mát.
Với Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
và nhân dân Việt Nam.
Cùng ngày 6 tháng 10.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Đã lập bàn thờ, tổ chức lễ viếng.
Và mở sổ tang tưởng niệm.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Toàn thể cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Hồng Kông.
Đã dành một phút mặc niệm.
Tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười.
Đại diện văn phòng đặc phái viên.
Của Bộ Ngoại giao Trung Quốc tại Hồng Kông.
Đại diện chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông.
Các tổng lãnh sự quán các nước ASEAN cùng cơ quan đại diện ngoại giao nhiều nước khác tại Hồng Kông.
Đã đến viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Cũng như chia sẻ sự mất mát lớn.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Sáng ngày 5 tháng 10.
Phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc.
Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Và các tổ chức quốc tế khác.
Tại Geneva, Thụy Sĩ.
Đã tổ chức lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đông đảo các đại sứ.
Đại diện các sứ quán, phái đoàn ngoại giao.
Các nước và lãnh đạo các tổ chức quốc tế.
Bà con Việt kiều tại Thụy Sĩ.
Đã đến viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong đó có đại sứ trưởng phái đoàn Lào.
Toàn thể cán bộ, nhân viên phái đoàn Lào.
Các đại sứ, đại diện các phái đoàn.
Thường trực Singapore, Nhật Bản.
Bhutan, Belarus, Mông Cổ.
Phái đoàn thường trực Việt Nam tại Geneva.
Tổ chức lễ viếng và ghi sổ tang.
Tưởng niệm nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong 2 ngày, mùng 5 và mùng 6 tháng 10.
Cùng ngày mùng 5 tháng 10.
Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Đã tổ chức trọng thể lễ viếng.
Và mở sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong không khí trang nghiêm.
Các cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Các cơ quan đại diện của Việt Nam.
Đại diện Hội người Việt Nam tại Anh.
Hội sinh viên Việt Nam tại Anh.
Đã thắp hương tưởng nhớ.
Và dành một phút mặc niệm nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đến viếng và ghi sổ tang.
Có đại diện các nước.
Trung Quốc, Lào, Thái Lan.
Congo, Mông Cổ, Pháp.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 10.
Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Nam Phi.
Đã tổ chức trang trọng lễ viếng.
Và mở sổ tang tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong bầu không khí trang nghiêm.
Toàn thể cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Nam Phi.
Cùng các cơ quan đại diện Việt Nam.
Do Đại sứ Vũ Văn Dũng dẫn đầu.
Đã dành một phút mặc niệm và thắp hương.
Tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười.
Tại lễ viếng, Đại sứ Vũ Văn Dũng.
Đã điểm lại quá trình hoạt động của đồng chí Đỗ Mười.
Trong suốt 80 năm qua.
Và nêu bật những công lao to lớn.
Của đồng chí.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong 2 ngày đầu mở sổ tang.
Nhiều đoàn đại biểu của chính quyền sở tại.
Ngoại giao đoàn.
Cộng đồng người Việt Nam tại Nam Phi.
Đã đến chia buồn cùng đại sứ quán.
Và viếng đồng chí Đỗ Mười.
Nhận được tin nguyên Tổng Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đỗ Mười từ trần.
Lãnh đạo Vương quốc Campuchia, Liên bang Nga, Ấn Độ.
Uruguay, Thổ Nhĩ Kỳ, Hàn Quốc.
Brazil, Bồ Đào Nha.
Đã gửi điện thư chia buồn.
Tới lãnh đạo Đảng, Quốc hội, Nhà nước.
Chính phủ, nhân dân Việt Nam.
Và gia quyến đồng chí Đỗ Mười.
Lãnh đạo các nước đánh giá cao.
Những đóng góp to lớn của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Với công cuộc đổi mới của Việt Nam.
Cũng như với sự phát triển.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam.
Và các nước khác.
Thưa quý vị, trong tiến trình xây dựng.
Và đổi mới đất nước, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Là một nhà lãnh đạo có nhiều dấu ấn.
Trong lĩnh vực ngoại giao.
Ông đã tạo ra những bước ngoặt cho đối ngoại Việt Nam.
Với đường lối đối ngoại độc lập tự chủ.
Và chính sách ngoại giao rộng mở.
Cả về chính trị lẫn kinh tế.
Chính trong những năm tháng.
Giữ cương vị Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Và sau là Tổng Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đồng chí Đỗ Mười là người đã đóng góp trực tiếp.
Mang tính quyết định vào việc.
Hình thành và triển khai đường lối đối ngoại.
Độc lập tự chủ.
Và chính sách ngoại giao rộng mở.
Cả về chính trị lẫn kinh tế cho đất nước.
Cái nhiệm kỳ đại hội 7.
Cái lớn nhất về mặt đối ngoại.
Của Việt Nam ấy.
Là chúng ta đã thực hiện thành công.
Cái chuyển hướng chiến lược đối ngoại.
Từ cái chỗ.
Mà chúng ta lấy quan hệ với Liên Xô.
Là một hòn đá tảng trong chính sách đối ngoại.
Của Việt Nam.
Sang thực hiện.
Đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Đa phương hóa, đa dạng hóa.
Thì chúng ta đã.
Bình thường hóa.
Quan hệ với Trung Quốc.
Bình thường hóa được quan hệ.
Với các cái tổ chức.
Tài chính tiền tệ thế giới.
Với các nước láng giềng.
Thì chúng ta cũng đã.
Thúc đẩy được cái quan hệ.
Và điều mà tôi cũng muốn nhấn mạnh nữa.
Là liên quan đến Tổng Bí thư Đỗ Mười ấy.
Cũng từ cái nhiệm kỳ đại hội 7.
Và từ đồng chí Đỗ Mười ấy.
Thì lần đầu tiên.
Một tổng bí thư của Đảng ta.
Đã có các cái chuyến thăm.
Các nước ngoài xã hội chủ nghĩa.
Ý kiến quyết định đưa Việt Nam.
Gia nhập ASEAN.
Của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Thời điểm bấy giờ.
Được coi như bước khởi đầu.
Để Việt Nam khẳng định vị thế của mình.
Trên trường quốc tế.
Đồng chí Đỗ Mười đã phát biểu.
Đây là thời.
Cơ chín muồi để Việt Nam gia nhập.
Tục cho ASEAN.
Thì phải nói rằng là.
Mà cái sự kiện này.
Phải nói rằng là đánh dấu.
Một cái bước.
Kết thúc cái.
Sự đối đầu.
Giữa hai nhóm nước.
Ở Đông Nam Á.
Là nhóm nước Đông Dương.
Ba nước Đông Dương.
Vào nhóm nước.
Các nước ASEAN cũ.
Và từ cái sự kiện.
Việt Nam gia nhập ASEAN ấy.
Làm cho Đông Nam Á.
Trở thành là.
Của 10 nước Đông Nam Á.
Của khu vực Đông Nam Á.
Những cái nước mà.
Cùng hội cùng thuyền.
Cùng chia sẻ.
Những cái giá trị.
Và cùng chia sẻ.
Thành quả phát triển.
Với những người.
Từng có may mắn.
Được làm việc.
Cùng đồng chí Đỗ Mười.
Trong lĩnh vực.
Ấn tượng của họ.
Là một nhà ngoại giao.
Dĩ bất biến.
Ứng phản biến.
Theo đúng lời dạy.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Rất là tự tin.
Trong các cái cuộc tiếp xúc quốc tế.
Tự tin đấy.
Là nó có căn cứ của nó.
Ở chỗ là.
Cái kiến thức.
Cái sự hiểu biết.
Của Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Khá là sung.
Rộng.
Là cụ rất cởi mở.
Biết cách dẫn dắt.
Cái câu chuyện.
Theo cái hướng.
Chứ không phải là để cho.
Đẩy cái câu chuyện.
Theo cái hướng người ta muốn.
Cái thứ ba nữa là.
Bác Đỗ Mười ấy.
Rất là chủ động.
Trong cái quan hệ.
Trong cái tiếp xúc đối ngoại.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Nguyễn Di Niên khẳng định.
Từ đó đến nay.
Chúng ta đã phát triển.
Đường lối đối ngoại.
Đa dạng hóa.
Đa phương hóa.
Hợp tác quốc tế.
Việt Nam hiện có rất nhiều đối tác chiến lược.
Và đối tác toàn diện.
Đây là thành quả.
Mà đồng chí Đỗ Mười.
Đã góp công gây dựng.